Tại thành phố Đà Nẵng, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp tổ chức lễ kỷ niệm Ngày sơ cấp cứu thế giới năm 2019 với chủ đề Sơ cấp cứu cho những người dễ bị tổn thương.
Tại buổi lễ, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với các đơn vị tài trợ trao tặng túi sơ cấp cứu cho 21 điểm sơ cấp cứu tại Đà Nẵng.
Đồng thời, lãnh đạo hội đã kêu gọi mọi người cần trang bị kiến thức, kỹ năng sơ cấp cứu để giúp mình và hỗ trợ cứu sống những người xung quanh.
Tổ chức diễn tập các tình huống giả định nhằm giúp mọi người nâng cao ý thức, khả năng sơ cấp cứu trong mọi tình huống, cũng như sự phối hợp của các lực lượng chức năng.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Cục Quản lý Môi trường Y tế Bộ Y tế, năm 2018, cả nước có hơn 1,2 triệu người mắc tai nạn thương tích.
Trong đó có hơn 9.700 trường hợp tử vong, chiếm tỷ lệ 0,73% so với tổng số mắc tai nạn thương tích.